Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh An Giang đã tổ chức hội thảo giới thiệu ứng dụng nông nghiệp An Giang.
Ứng dụng miễn phí trên di động nhằm hỗ trợ phát triển nông nghiệp.
Hơn 500 đại biểu là nông dân giỏi, cán bộ hội nông dân, cán bộ kỹ thuật trên địa bàn tỉnh.
Đã được chuyên gia công nghệ ở thành phố Hồ Chí Minh giới thiệu những tiện ích của những ứng dụng như hệ thống giá cả nông sản ở từng xã.
Được cập nhật liên tục, tư vấn kỹ thuật sản xuất nông nghiệp, kết nối giao thương giữa nông dân với doanh nghiệp.
Nhận thông tin từ Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và địa phương.
Tại hội thảo, các nông dân còn được hướng dẫn cách sử dụng các phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin mới nhất.
Với tích hợp những tính năng hỗ trợ trong lĩnh vực nông nghiệp nhằm giải quyết cơ bản những khó khăn cho người nông dân.
Trong xu hướng tiếp cận công nghệ thông tin như tiếp cận các thông tin về thị trường.
Hoặc các thông tin chưa được cập nhật liên tục hoặc chưa chính xác tại khu vực mà người dân đang sinh sống.
Người nông dân khó khăn trong việc bán nông sản cho các thương lái, các thông tin về giá bán, thông tin thương lái chưa được minh bạch.